Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, ngay bây giờ xin kính mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Với ông Phạm Quang Nghị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Xin kính chào ông Phạm Quang Nghị.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời mời đến với chúng tôi trong chương trình này.
Kính thưa ông, trong những ngày vừa qua thì có một cái sự kiện.
Tôi nghĩ là cũng rất là đáng chú ý ạ.
Đó là ra mắt cuốn sách Nơi ấy là chiến trường của tác giả Phạm Quang Nghĩa.
Kính thưa ông, với một người là xuất thân là từ sinh viên đi vào chiến trường.
Và trải qua những năm tháng gian khó của cuộc chiến đấu.
Thì bây giờ nhìn lại cuộc chiến đấu này thông qua Nơi ấy là chiến trường.
Ông có cảm nhận như thế nào ạ?
Có lẽ còn chừng một tháng nữa, không đầy một tháng nữa.
Đến ngày 19 tháng 5 thì là kỷ niệm tròn 60 năm.
Ngày mở đường Trường Sơn, con đường mang tên Bác gọi là đường.
Năm 59, một con đường có thật.
Chạy dài dọc đất nước hơn 2.000 km.
Nhưng bây giờ người ta có thể gọi đấy là một con đường huyền thoại.
Huyền thoại là vì con đường này nó đã đi vào lịch sử của cái cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Và gắn liền với nó là biết bao nhiêu câu chuyện.
Mà đôi khi chúng ta không hình dung nổi trong những cái điều kiện bình thường.
Của những người đã đi trên đường Trường Sơn.
Từ một cái chủ trương chiến lược rất là đúng đắn của Đảng, Nhà nước.
Đối với cái cuộc giải phóng dân tộc.
Đối với cái cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Chúng ta quyết tâm mở đường để vào Nam đánh giặc.
Và hàng triệu thanh niên suốt mấy chục năm đã lớp lớp đi theo con đường này.
Tôi là một trong có thể nói là hàng vạn thanh niên.
Những người trai trẻ, không chỉ là nam thanh niên mà có cả nữ thanh niên nữa.
Là bộ đội, là thanh niên xung phong đã đi trên đường Trường Sơn.
Ai đã đi trên con đường này thì tôi tin rằng là mãi mãi không bao giờ có thể.
Quên được những cái ký ức về cái con đường lịch sử này.
Vâng, kính thưa ông.
Vậy thì cái hình ảnh nào mà khiến ông ấn tượng nhất?
Và in đậm trong trái tim của ông đến tận bây giờ.
Với tôi có thể nói là cái hình tượng.
Cái biểu tượng mà ghi lại cái dấu ấn sâu đậm trong tôi.
Ngay từ những ngày tôi đang đi trên đường Trường Sơn.
Và cho tới kể cả lúc này tôi ngồi trước bạn.
Thì tôi vẫn rất là cảm phục cái hình ảnh ấy.
Và tôi nghĩ cái đó là cái.
Chúng ta có thể xây dựng.
Chúng ta có thể khắc họa.
Chúng ta có thể ca ngợi nó như là một cái biểu tượng tiêu biểu nhất.
Về cái con đường huyền thoại này.
Nhân vật đấy là ai?
Tôi muốn nói những người bộ đội Trường Sơn.
Những người giao liên Trường Sơn.
Những người đi mở đường Trường Sơn.
Từ những người đầu tiên cho đến những cái người.
Khi mà đất nước hòa bình thống nhất.
Họ vẫn sống ở trên con đường Trường Sơn này.
Trong đó có những người bộ đội.
Gùi ba lô trên lưng.
Mang súng, mang đạn.
Mang gạo, mang thực phẩm trên vai.
Đi trên đường Trường Sơn.
Đèo cao, suối sâu.
Rồi trên đầu có thể là bom rơi đạn nổ.
Rồi nào là sốt rét, nào là bệnh tật.
Nhưng mà tôi nói tất cả những người ấy.
Đi dọc Trường Sơn cũng đã cảm nhận được.
Cái gian khổ, cái vất vả của Trường Sơn.
Nhưng phần đông chỉ đi qua một lần.
Rất ít người đi hai lần trên đường Trường Sơn.
Có nhưng không nhiều lắm.
Nhưng người bộ đội Trường Sơn.
Ngày này qua tháng khác.
Năm này qua năm khác.
Họ sống trên con đường Trường Sơn ấy.
Họ chịu đựng cái sự gian khổ và ác liệt đấy.
Họ khắc họa cái hình ảnh.
Của cái chủ nghĩa anh hùng.
Trong cái cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Cứu nước của chúng ta trên đường Trường Sơn ấy.
Họ là ai? Tôi nói ví dụ như những người bộ đội.
Họ khiêng cáng.
Những người thương binh từ mặt trận.
Trở ra miền Bắc để chữa bệnh.
Ba lô trên vai, súng trên vai.
Mà họ lại còn phải mang thêm.
Cái ba lô của cái người thương binh nữa.
Và hai người cáng một người.
Cứ thử hình dung một mình tự đi trên đường Trường Sơn.
Đã là gian khổ đến nhường nào.
Nhưng bây giờ lại hai người.
Phải khiêng cáng một người nữa.
Tay chống gậy.
Mà tôi nói cái hình ảnh ấy nó đẹp lắm.
Có thể dùng cái từ là.
Vĩ đại cũng được.
Là vì họ làm một cái nhiệm vụ hàng ngày.
Đối với họ là rất là bình thường.
Nhưng mà nhìn vào cái hành động của họ.
Tôi nói đấy là một hành động phi thường.
Cái hình tượng ấy cho tới bây giờ.
Tôi cũng đặt rất là nhiều kỳ vọng.
Vào văn học, vào nghệ thuật.
Vào điện ảnh.
Làm sao chúng ta có thể xây dựng.
Chúng ta khắc họa được.
Cái sự hy sinh.
Cái sự cống hiến quên mình.
Của lớp lớp thanh niên.
Đi trên đường Trường Sơn.
Và bên cạnh đó là những người bộ đội Trường Sơn.
Và tôi có cảm nhận rằng.
Là riêng cái điều đó.
Chúng ta chưa làm được.
Chúng ta chưa có một cái tác phẩm.
Nó ngang tầm và nó chưa ngang tầm.
Và nó chưa xứng với.
Cái sự hình tượng đẹp như thế. Cái hình tượng đẹp tuyệt vời.
Hy sinh cho đất nước như vậy.
Vâng, kính thưa ông.
Trở lại với cuốn nhật ký Nơi ấy là chính trường ạ.
Đây là những cái bài điểm.
Của tiến sĩ văn học Phạm Việt Long ạ.
Và tôi đặc biệt chú ý.
Trong cái cuốn sách này của ông ạ.
Ông nhắc rất là nhiều đến những cái hình ảnh.
Rất là bình dị.
Những cái hình ảnh bình yên.
Trong cuộc chiến tranh hết sức là khốc liệt.
Đó có phải là cái tinh thần?
Của người Việt của chúng ta.
Luôn luôn muốn một cái đất nước thanh bình.
Một đất nước không có chiến tranh.
Những người mà chưa trải qua.
Thì đôi khi người ta nghĩ về.
Cái cuộc chiến tranh này.
Nó mang một cái dáng dấp.
Chỉ là binh đao.
Là bom rơi.
Đạn nổ là chết chóc, là hy sinh.
Thậm chí là chan hòa máu chảy.
Đúng là trong chiến tranh.
Nó có tất cả những cái điều đấy.
Nhưng mà con người chúng ta.
Đi vào cái cuộc chiến tranh là để.
Chúng ta mong muốn có một cái ngày hòa bình.
Đi vào cuộc chiến tranh.
Là chúng ta muốn bảo vệ một cái cuộc sống.
Nơi xóm làng của mình.
Mình vừa mới từ biệt.
Rồi nơi những cái miền quê thân yêu.
Mà người bộ đội đã đi qua.
Rồi kể cả ngoài mặt trận nữa.
Không phải nói bom rơi đạn.
nhưng không phải là hai mươi bốn h
Trên 24 giờ lúc nào cũng là bom rơi đạn nổ.
Và có những lúc con người ta.
Cũng phải thư thái, cũng phải sống.
Trở về với ký ức.
Và cũng phải có những cái ước mơ.
Lãng mạn cũng được.
Và cũng rất cần lãng mạn trong chiến tranh.
Cho nên là tôi nói là.
Nếu mà những người mà đã qua chiến tranh ấy.
Như tôi ghi chép thực.
Trong cái cuốn nhật ký của tôi ấy.
Thì những người mà đã đi chiến trường.
Đôi khi họ cũng trao đổi lại với tôi.
Họ nói là anh chưa ghi hết được.
Những cái ác liệt của chiến tranh đâu.
Nhưng tôi nói đúng thế.
Nhưng mà tôi nhìn cái cuộc chiến tranh.
Vì nó không phải là một ngày.
Nó cũng không phải là một tháng.
Cho nên là mình cũng phải.
Bình thường hóa tất cả những cái chuyện đấy đi.
Mình phải xem xét nó.
Mình phải sống với nó.
Mình phải tồn tại với nó.
Hôm nay và ngày mai.
Mình phải nghĩ tới tương lai.
Mình nghĩ tới cái người bị thương.
Nhưng mà mình cũng nghĩ tới những cái người.
Người ta lành, người ta ca hát, người ta làm thơ.
Vâng, kính thưa ông, 44 năm thì đã trôi qua.
Và đất nước của chúng ta thì cũng chừng ấy.
Thời gian được sống trong hòa bình.
Trong thống nhất, trong cái ngày niềm vui.
Của ngày sum họp đoàn viên.
Bây giờ nhìn lại cái chặng đường như vậy.
Thì ông nghĩ rằng cái thế hệ tương lai.
Của chúng ta cần phải làm những cái điều gì?
Để cho xứng đáng với sự hy sinh của cha ông của chúng ta.
Trong quá khứ.
Tôi nghĩ đây là một cái đề tài hay là một cái câu hỏi.
Nó cũng rất là lý thú.
Lúc nào nó cũng có tính thời sự.
Và cái người mà đang sống hôm nay là.
Thường người ta hay đối chiếu so sánh với.
Với trước đây.
So cái thế hệ trẻ hôm nay.
Với cái lớp người đã đi trước.
Và đôi khi cứ nhìn nhận nó.
Nó không được toàn diện cho lắm.
Tôi thì tôi nghĩ là.
Thời đại nào nó cũng sản sinh ra.
Những cái con người.
để đáp ứng
những cái con người
Cái yêu cầu của thời đại ấy.
Trong chiến tranh.
Dân tộc chúng ta đã sản sinh ra.
Cả một thế hệ, cả một lớp người.
Chứ không phải một vài người.
Nếu mà chỉ một ít người.
Mà rất anh hùng, rất dũng cảm.
Thì chúng ta không thể đánh thắng Mỹ được.
Cũng như trước đấy không thể đánh thắng Pháp được.
Và bây giờ cũng vậy thôi.
Đi vào công cuộc đổi mới.
Và nếu không như là cả toàn dân tộc.
Mà cùng đồng tâm mà quyết tâm.
Để mà xây dựng đất nước.
Thì chúng ta cũng không thể mạnh giàu được.
Vì thế cho nên là.
Dù gì đi.
Tôi rất là tin vào cái tiền đồ.
Của dân tộc, của đất nước.
Mà nói tin vào tiền đồ về dân tộc đất nước.
Có nghĩa là tin vào cái thế hệ trẻ.
Thế hệ thanh niên hôm nay.
Không nhất thiết cứ ai.
Cứ phải trải qua chiến tranh.
Thì mới trưởng thành, mới nên người cả.
Nhưng mà lúc chiến tranh.
Mà không trải qua chiến tranh.
Thì anh không xứng đáng làm được cái nghĩa vụ.
Là cái người thanh niên thời chiến.
Anh không xứng đáng là một cái công dân.
Của đất nước Việt Nam.
Nhưng bây giờ hết chiến tranh rồi.
Chúng ta cần những cái nhu cầu khác.
Những cái năng lực khác.
Những cái kiến thức khác.
Và cái đó tôi nói là.
Cái tiềm năng, cái tố chất.
Của con người Việt Nam chúng ta.
Thời nào cũng dồi dào.
Thời nào cũng thông minh và sáng.